Quanh để lòng tốt được lan tỏa, nhân rộng trong cộng đồng. Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi xuất hiện, dịch bệnh COVID-19 đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Virus đã không chừa một ai, dù ở bất cứ lứa tuổi nào cũng có thể mắc căn bệnh này.
Điều đáng lo ngại nhất là đối với những người đã sẵn mang bệnh lý nền là các bệnh mãn tính.
Thì virus SARS-CoV-2 sẽ là một sự nguy hiểm khó lường đối với tính mạng của người bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Bộ Y tế khuyến cáo những người hiện đang mắc một trong số những bệnh không lây nhiễm hoặc.
Có thể dễ mắc bệnh covid mười chín.
Các chuyên gia y tế đặc biệt nhấn mạnh việc tuân thủ theo các quy định phòng chống dịch COVID-19 ở những đối tượng này.
Trong đó, người mắc bệnh đái tháo đường dễ bị bệnh nặng hơn khi mắc COVID-19.
Do hệ miễn dịch của người bệnh vốn đã bị tổn hại, khiến việc chống lại virus khó khăn hơn và khả năng phục hồi cũng lâu hơn.
Virus có thể phát triển mạnh hơn trong môi trường đường huyết tăng cao.
Hơn nữa, khi nhiễm virus, cơ thể cố gắng chống lại bệnh bằng cách giải phóng đường dự trữ để cung cấp năng lượng, do đó đường huyết tăng lên.
Ngoài ra, người bệnh đái tháo đường thường có nhiều biến chứng, nhiều bệnh kèm theo như tăng huyết áp, tim mạch, các nhiễm trùng khác, biến chứng bàn chân sẽ càng nghiêm trọng hơn.

ngoài ra người bệnh đai thao đường có nhiều biến chứng nhiều bệnh kèm theo như tăng huyết áp tim mạch các nhiễm chủng khác biến chứng bản chân sẽ càng nghiêm trọng hơn
tổ chức y tế thế giới who và bộ y tế khuyên cáo những người hiện đang mắc bệnh covid mười chín ở những đối tượng này

Các khuyến cáo và thông tin chi tiết về phòng chống dịch được đặt ở những vị trí dễ thấy.
Khu vực ngồi chờ cũng được quy định cụ thể để bảo đảm khoảng cách an toàn giữa mọi người. Ngay từ đầu thực hiện là chỉ.
các khuyên cáo và thông tin chi tiết về phòng chống dịch được đặt ở những vị trí dễ thấy
Trường cần luôn ghi nhớ những việc sau.
Rửa tay kỹ và thường xuyên bằng xà phòng, nước sát khuẩn.
Cố gắng tránh chạm tay vào mặt, mũi, miệng, mắt trước khi rửa và lau khô tay.
Làm sạch và khử trùng mọi bề mặt vật thể thường xuyên chạm vào.
Không chia sẻ thức ăn, không dùng chung kính, khăn, dụng cụ.
Khi ho hoặc hắt hơi, hãy che miệng và mũi bằng khăn giấy hoặc sử dụng cánh tay để che mũi miệng nếu không có khăn giấy.
Bỏ khăn giấy ngay sau khi sử dụng vào thùng rác đậy nắp.
Cố gắng tránh tiếp xúc với bất kỳ ai có triệu chứng bệnh về đường hô hấp như ho, hắt hơi, nghi ngờ nhiễm virus.
Người bệnh đái tháo đường và người thân của họ nên ở tại nhà, không đi ra ngoài nếu không thực sự cần thiết.
Không tụ tập đông người, nếu phải đi ra ngoài thì tránh sử dụng giao thông công cộng.
Phải đeo khẩu trang thường xuyên, giữ khoảng cách ít nhất 2 mét với người khác, thay quần áo, rửa tay ngay khi về nhà.
Nếu có các triệu chứng như ho, hắt hơi, sổ mũi, người mệt mỏi.
Hãy liên lạc với số điện thoại cần thiết để được hỗ trợ về y tế.
Không nên đến ngay phòng khám, bệnh viện khám vì có thể lây bệnh cho người khác hoặc bị nhiễm bệnh.
Theo dõi thông tin chính thống về tình hình dịch bệnh để tránh hoang mang, lo lắng không cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, việc chú ý chăm sóc và bảo vệ sức khỏe của bản thân lúc nào cũng cần thiết.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Và đặc biệt đối với những người mang căn bệnh đái tháo đường, không được phép chủ quan.
Kể cả lúc dịch bệnh ở nước ta đang có những diễn biến tích cực.
Thực hiện nghiêm túc các khuyến cáo của Bộ Y tế trong phòng chống dịch, chăm sóc sức khỏe theo đúng hướng dẫn của bác sĩ.
Là những điều mà người bệnh đái tháo đường nói riêng cũng như những người mắc các bệnh mãn tính nói chung luôn cần ghi nhớ.
Thời lượng của chương trình đến đây cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.